Trong lúc nền nghệ thuật sân khấu đang đứng trước tình trạng thiếu kịch bản hay và chất lượng.
Thì một số đơn vị sân khấu nước ta đã tìm đến chuyện cổ tích dân gian.
Để chuyển thể và gian dựng thành các vở diễn phục vụ khán giả.
Sân khấu Lệ Ngọc được xem là đơn vị nghệ thuật thành công.
Khi mà thu hút được rất đông khán giả với những tác phẩm chuyển thể như thế.
Và nối tiếp sự thành công đó thì vào sáng ngày 9 tháng 1 tại Hà Nội.
Sân khấu Lệ Ngọc tiếp tục khởi công vở diễn mới.
Với cốt truyện là từ chuyện cổ tích Cây tre trăm đốt.
Cây tre trăm đốt là sản phẩm đầu tiên của sân khấu Lệ Ngọc.
Để chào đón năm mới 2020 và tiếp bước hành trình kết nối đam mê.
Và lan tỏa tình yêu văn hóa Việt tới khán giả.
Cây tre trăm đốt, tựa đề quen thuộc với hàng triệu người dân Việt.
Thế nhưng dưới ngòi bút của biên kịch Lê Thế Song.
Sự sáng tạo trong cách giản dựng của nghệ sĩ ưu tú Bùi Như Lai.
Kết hợp với đội ngũ diễn viên và ekip sân khấu Lệ Ngọc.
Vở diễn hướng đến sự ca ngợi văn hóa làng xã ở những miền quê Việt Nam.
Ca ngợi tình yêu của con người với nhau.
Và hướng đến thông điệp kêu gọi mọi người bảo vệ môi trường.
Việc đưa chuyện cổ tích Cây tre trăm đốt lên sân khấu kịch.
Biến câu chuyện xưa trở nên gần gũi, lan tỏa.
Và có màu sắc mới tới khán giả đương thời.